Lễ kỷ niệm 60 năm ngày mở đường Hồ Chí Minh, ngày truyền thống bộ đội Trường Sơn.
Tháng 5 năm 1959, 19 tháng 5 năm 2019 và trao tặng huân chương bằng xếp hạng di tích quốc gia.
Đặc biệt đã được tổ chức ngày hôm nay 18 tháng 5.
Đến dự có đồng chí Nông Đức Mạnh, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Đồng chí Trần Đức Lương, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ.
Các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Nguyễn Tấn Dũng, nguyên Thủ tướng Chính phủ.
Đồng chí Lê Hồng Anh, nguyên Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Nguyễn Sinh Hùng.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Đồng chí Phạm Thế Duyệt, nguyên Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thưa quý vị, đến dự buổi lễ còn có đồng chí Đại tướng Ngô Xuân Lịch.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Đại tướng Lương Cường, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Chủ nhiệm Tổng cục Chính trị.
Các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch nước.
Đồng chí Phùng Quốc Hiển, Phó Chủ tịch Quốc hội, lãnh đạo các bộ, ban, ngành, cơ quan.
Đoàn thể Trung ương, lão thành cách mạng, mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang.
Anh hùng lao động, tùy viên quân sự Lào, Campuchia tại Việt Nam. Buổi lễ cũng vinh dự đón nhận được lãng hoa chúc mừng.

Phát huy vai trò to lớn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ vận tải, chi viện từ hậu phương lớn miền Bắc cho tiền tuyến lớn miền Nam.
Góp phần to lớn làm nên cuộc tổng tấn công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm một nghìn chín trăm.
Cuộc tổng tấn công tiến công chiến lược năm 1972, chiến thắng đường chín Nam Lào.
Trong cuộc tổng tấn công và nổi dậy mùa xuân năm 1975, quán triệt phương châm thần tốc, táo bạo, bất ngờ, chắc thắng.
Bộ đội Trường Sơn đã nhanh chóng tổ chức, vận chuyển các binh đoàn chủ lực của quân đội ta vào chiến trường.
Để làm nên đại thắng mùa xuân năm 1975, giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Ý chí độc lập tự do và thống nhất đất nước.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao quyết định.
Và gắn huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhất lên quân kỳ quyết thắng cho binh đoàn 12.
Đơn vị được thành lập trên cơ sở lực lượng bộ đội Trường Sơn vì đã có thành tích xuất sắc trong huấn luyện.
Phục vụ chiến đấu, xây dựng lực lượng quân đội nhân dân, củng cố quốc phòng từ năm 2013 đến năm 2017.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh trao quyết định và gắn huân chương lao động hạng nhì.
Góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội và bảo vệ Tổ quốc.
Cũng tại buổi lễ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã trao quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Tại các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Con Tum và Bình Phước.